Thái độ ăn năn hối cải, thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội, phù hợp với các tài liệu, chứng cứ đã được điều tra, thu thập trong hồ sơ vụ án. Đến nay, một số bị can cũng đã tự nguyện hoặc tác động gia đình nộp tiền, tài sản để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội của bản thân gây ra. Đáng chú ý, bị cáo Trương Huệ Vân, cháu ruột của Trương Mỹ Lan, đã trả cho SCB số tiền hơn 1.063 tỷ đồng và 3.000 USD.
Ông Chu Lập Cơ, chồng của bị cáo Trương Mỹ Lan, đã trả số tiền 1 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Trong vụ án Vạn Thịnh Phát, Trương Huệ Vân, 36 tuổi, chính là cánh tay hỗ trợ đắc lực cho bà Trương Mỹ Lan.
Đây chính là cháu ruột của bà Lan, đồng thời được bà Lan nhận làm con, thế nên đã răm rắp làm theo chỉ đạo mà không thắc mắc gì.
Chính vì mối quan hệ khăng khít này, Huệ Vân được tin tưởng giao đứng tên cổ phần, góp vốn, tham gia quản lý nhiều công ty khác nhau thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Trong thời gian giữ vị trí Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Huệ Vân bị cáo buộc giúp sức tích cực cho bà Lan trong việc chiếm đoạt tiền của SCB, gây thiệt hại gần 1.100 tỷ đồng.
Trương Huệ Vân được biết đến là tiểu thư của gia tộc giàu bậc nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 10 năm trước, cô kết hôn với nhạc sĩ Thanh Bùi.
Tiệc cưới xa hoa diễn ra tại tòa nhà Times Square ở trung tâm Sài Gòn, là một trong hàng nghìn bất động sản của tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Nhắc đến hoạt động showbiz truyền thông thì danh tiếng của hot girl doanh nhân Trương Huệ Vân đã không còn xa lạ.
Với vẻ bề ngoài xinh đẹp, học vấn cao, Vân từng được nhiều trang mạng ca tụng là thế hệ thứ tư nhà họ Trương, gia tộc tầm cỡ trong cả nước.
Tuy nhiên, người đẹp này cũng gây sốt khi thành lập hơn 50 công ty ma để hỗ trợ cô ruột trong quá trình gây án.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định Vân có ảnh hưởng rất lớn trong tập đoàn này.
Với mối quan hệ ruột thịt, cô được bà Lan tin tưởng giao quản lý điều hành nhiều doanh nghiệp như.
Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor, Công ty Cổ phần Sài Gòn Galleria và Eurasia Concept.
Trong đó, các chức vụ mà Vân tham gia gồm Tổng Giám đốc, đại diện theo pháp luật Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Eurasia Concept.
Và điều hành hoạt động công ty cổ phần Lavifood, công ty Tanifood, công ty cổ phần Sài Gòn Galleria.
Trước khi bị bắt, Vân đứng tên cho 35 doanh nghiệp với tổng quy mô vốn lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Đáng lưu ý, Nguyễn Phi Long và Đặng Quang Nguyên làm việc tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp từ năm 2019.
Được giao nhiều vị trí, nhiệm vụ khác nhau trong các công ty Diamond Capital.
Công ty Alpha King, trong đó Nguyên làm việc dưới sự quản lý, chỉ đạo của Vân.
Qua điều tra, năm 2021, bà Lan mua lại công ty cổ phần Lavifood để hoạt động trong lĩnh vực chế biến sản phẩm nông nghiệp.
Và giao cho Vân quản lý điều hành.
Quá trình hoạt động, dưới sự chỉ đạo của cô ruột, Vân đã sử dụng pháp nhân công ty nhằm vay vốn tại SCB.
Phục vụ mục đích kinh doanh và trả nợ vay tại các ngân hàng khác.
Trước đó, bà Lan còn chỉ đạo Vân thành lập các công ty ma để lập phương án kinh doanh khống.
Là mua bán nông sản với Lavifood nhằm tạo lập hồ sơ vay vốn, rút tiền từ SCB để sử dụng cho các mục đích khác.
Cơ quan điều tra xác định, thực hiện yêu cầu của cô ruột, Vân đã chỉ đạo cấp dưới.
Thành lập và sử dụng 52 công ty ma, tạo 155 khoản vay khống, giúp sức cho bà Lan chiếm đoạt số tiền gần 1.100 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, Vân khai nhận từ năm 2014, khi mới bắt đầu vào làm việc đã được bà Lan cho làm ở vị trí giám đốc chi nhánh Times Square.
Một năm sau, bị cáo được bà Lan cất nhắc làm tổng giám đốc quản lý bất động sản Windsor.
Năm 2019, Vân kiêm thêm chức Tổng Giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Không chỉ là cô ruột, bà Lan còn nhận Vân là con.
Bản thân Vân và những người trong gia đình đều yêu quý, tin tưởng Chủ tịch Vạn Thịnh Phát.
Nên khi bà nói gì, cô và mọi người cũng làm theo, không thắc mắc.
Ngoài ra, Vân còn được bà Lan cho đứng tên cổ phần ở SCB.
Song Vân cho biết trong thời gian này, cô không tham dự họp đại hội đồng.
Cổ đông, mà theo chỉ đạo của cô ruột luôn có nhân viên đưa giấy tờ.
Ủy quyền cho người khác đi họp để ký.
Vân lý giải do cô Lan là chủ thực sự của ngân hàng.
Còn các thành viên hội đồng quản trị, ban điều hành về bản chất đều là người làm thuê.
Những vấn đề đại hội đồng cổ đông, hội đồng quản trị nêu ra đều có chỉ đạo từ bà Lan.
Nên khi nhân viên mang giấy tờ qua, Vân đều ký, không thắc mắc.
Khi bà Lan có nhu cầu sử dụng tiền, Vân sẽ chỉ đạo cấp dưới lập các pháp nhân mới.
Xây dựng phương án kinh doanh dựa trên hoạt động của công ty Lavifood như thu mua nông sản.
Rồi phối hợp với SCB để hoàn thiện hồ sơ vay vốn.
Sau khi được giải ngân, tiền sẽ được rút lại tại các chi nhánh của SCB để trả nợ.
Bổ sung vốn cho một số công ty, đưa cho bà Lan sử dụng vào mục đích cá nhân.
Từ những căn cứ trên, Viện Kiểm sát cho rằng Trương Huệ Vân đã nhận thức rõ hành vi phạm tội.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, tích cực hợp tác trong quá trình giải quyết vụ án.
Tự nguyện tác động gia đình nộp tiền khắc phục hậu quả.
Thế nên được đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ trong khi lượng hình.
Về Nguyễn Phi Long, bị can này cũng đã khai phối hợp với ngân hàng SCB lập 105 hồ sơ vay vốn khống.
Nhằm lấy tiền phục vụ cho hoạt động của tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, cá nhân Trương Mỹ Lan và Vân.
Để vay vốn tại SCB, dưới sự chỉ đạo của Vân, Long đã phối hợp cùng Dung lên kế hoạch lập hồ sơ khống.
Sau đó, Long yêu cầu Nguyên vận động các nhân viên trong công ty đứng tên thành lập 26 công ty ma.
Đồng thời, nhóm của Lê Văn Nhân chuyển cho Long 26 công ty khác để lập hồ sơ vay khống tại ngân hàng SCB.
Để nhóm của Nhân đồng ý đứng tên các công ty vay vốn, Long đã đứng ra ký thỏa thuận trả nợ cho các công ty này.
Long thừa nhận việc lập các công ty ma theo chỉ đạo của Vân để vay vốn tại ngân hàng SCB như trên là trái quy định pháp luật.
Cả Long và Nguyên khai thêm, các công ty ma được lập ra không có hoạt động kinh doanh thật.
Số tiền rút ruột tại ngân hàng SCB bằng thủ đoạn lập hồ sơ khống đều được chuyển lại cho nhân viên.
của vạn thị phát
Thịnh Pháp theo chỉ đạo từ Vân.
Ngoài Trương Huệ Vân, một số đồng phạm trong vụ án gồm các bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng.
Trần Thị Mỹ Dung, Nguyễn Phương Anh cũng đã được xác định, đã phối hợp tích cực, có tinh thần hợp tác.
Giúp cơ quan tố tụng điều tra làm rõ bản chất sự việc.
Bên cạnh đó, một trong những đồng phạm tiếp tay cho bị cáo Trương Mỹ Lan là bị cáo Trương Khánh Hoàng.
Cựu quyền Tổng Giám đốc SCB, đến nay cũng đã trả 9,85 triệu cổ phần SCB để khắc phục hậu quả.
Theo hồ sơ, Trương Khánh Hoàng làm việc tại SCB từ ngày 9 tháng 9 năm 2019 đến ngày 15 tháng 8 năm 2022.
Trong thời gian làm việc tại SCB, bị cáo này cũng đã tham gia nhiều cuộc họp lãnh đạo cấp hội sở SCB.
Theo triệu tập của bị cáo Lan.
Dù biết rõ các khoản vay của nhóm bị cáo Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đều trái quy định pháp luật.
Thế nhưng bị cáo Hoàng vẫn thực hiện hành vi sai phạm cá nhân.
Đồng thời là bị cáo đồng phạm giúp sức cho bị cáo Trương Mỹ Lan rút tiền từ SCB.
Xoay quanh phiên tòa sắp diễn ra, như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin.
Sức khỏe của bị cáo Trương Mỹ Lan hiện khá tốt, dù mắc nhiều bệnh, phải dùng gần 10 loại thuốc mỗi ngày.
Thế nhưng bệnh xá và bác sĩ của trại tạm giam không lúc nào để bị cáo này thiếu thuốc.
Về tinh thần, Chủ tịch Vạn Thịnh Phát ổn định vững vàng, không than phiền hay đổ lỗi oán trách ai.
Tuy vậy, do gia đình bà Lan ở xa nên quá trình giải quyết vụ án.
Cơ quan tố tụng và cơ sở giam giữ cho phép luật sư Giang Hồng Thanh thay mặt gia đình bị cáo mỗi tháng từ 2 đến 3 lần gửi đồ ăn uống, nhu yếu phẩm, thuốc men cho thân chủ.
Thông qua luật sư, bị cáo Trương Mỹ Lan cũng bày tỏ việc tự nguyện mang tất cả tài sản hợp pháp của mình.
Cũng như vận động gia đình, kêu gọi bạn bè giúp đỡ để đảm bảo giải quyết triệt đề các vấn đề về tài chính, kinh tế liên quan đến hậu quả vụ án.
Hiện người thân của bị cáo Trương Mỹ Lan cũng đã cung cấp danh sách hơn 10 tài sản có giá trị rất lớn.
Và không liên quan đến vụ án tới các cơ quan tố tụng để xin phương án xử lý.
Trước thềm phiên tòa, bà chủ Vạn Thịnh Pháp mong muốn các cơ quan tố tụng xem xét một cách kỹ lưỡng.
Thấu đáo mọi vấn đề của vụ án, từ đó đưa ra phán quyết thấu tình đạt lý cho cá nhân bị cáo này cũng như các bị cáo liên quan.
Đến nay, có gần 200 luật sư tham gia bảo chữa cho bị cáo và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp các bên liên quan.
Ngoài ra, hội đồng xét xử triệu tập hơn 2.400 người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan được chia thành 5 nhóm gồm.
Nhóm các cá nhân thuộc nhóm cán bộ SCB, các cá nhân đứng tên công ty, tên vay, đứng tên các tài sản thế chấp tại SCB thực hiện việc nộp rút tiền.
Các pháp nhân thuộc nhóm đứng tên vay tiền, nhận tiền tại SCB, các cá nhân tại Ngân hàng Nhà nước và nhóm người liên quan khác.